Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, hàng loạt doanh nghiệp lao đao vì thiếu nguyên liệu cho sản xuất.
Ở hầu hết các ngành công nghiệp trọng yếu của Việt Nam.
Việc tìm nguyên liệu thay thế không phải là quá khó.
Cái khó là chi phí sẽ tăng, tốn nhiều thời gian và khiến cho doanh nghiệp gặp nhiều rắc rối.
Ghi nhận sau đây sẽ giúp cho quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về những khó khăn hiện nay của các doanh nghiệp.
Dệt may là ngành phụ thuộc rất lớn vào nguyên liệu của Trung Quốc.
Thời điểm này không ít doanh nghiệp dệt may phải chật vật sản xuất cầm chừng, thậm chí đình trệ vì thiếu nguyên liệu.
Thông thường các doanh nghiệp chỉ dự trữ nguyên liệu từ 35 đến 60 ngày.
Khi gặp dịch bệnh không kịp trở tay, có doanh nghiệp may mắn hơn đủ nguyên liệu đến hết quý 1.
Nhưng vẫn phải tính đến việc tìm nhà cung cấp mới. Nếu như doanh nghiệp mà chủ động thì mới chuyển được, còn nếu như nguyên liệu mà do khách hàng chỉ định thì cái nguyên liệu rất khó. Tại vì khách hàng là phải có sự đồng ý khách hàng. Nếu như chúng tôi phải mua Ấn Độ thì cái.
Vấn đề về giá, các cái chi phí và thời gian cũng giá của Ấn Độ rẻ.
Nhưng cái chi phí và tài chính, về tài chính với là cái thời gian, cái timeline thì không đáp ứng được.
Tương tự ngành gỗ, đặc biệt là gỗ nội thất cũng lao đao vì thiếu nguyên liệu.
Nhiều doanh nghiệp đã chủ động tìm kiếm nhà cung cấp mới, nhưng có nhiều bất cập nảy sinh.
Việc chuyển hướng trong thời gian ngắn khiến doanh nghiệp chưa đánh giá hết về chất lượng nguyên liệu.
Cùng với việc không đồng bộ giữa các nguyên phụ liệu.
Ảnh hưởng đến chất lượng sản phẩm. Các cái nhà máy mà sản xuất đồ gỗ mà nhập khẩu nguyên phụ liệu từ Trung Quốc nhiều.
Ví dụ như những ngành sản xuất sofa, sử dụng da, sử dụng hardware nhập khẩu Trung Quốc.
Kiếng hoặc là các cái vật liệu khác Trung Quốc thì hiện nay là rất là khó khăn.
Không có đủ vật tư nguyên liệu để sản xuất, hoặc là có món này thì lại thiếu món khác, không đồng bộ.
Cho những cái đơn hàng sản xuất mà sau Tết á.
Thì nó ảnh hưởng cực kỳ lớn là nó bị ảnh hưởng tới tiến độ mà mình giao hàng cho khách.
Thì có một số đơn hàng là mình phải xin hoãn lại thì nó cũng sẽ bị gọi là bị phạt về tiến độ.
Sản xuất đình trệ vì thiếu nguyên liệu, nhân lực, trong khi thị trường đóng băng.
Đã khiến nhiều doanh nghiệp da dày thiệt hại ít nhất 50% doanh thu.
Trong khi đó, doanh nghiệp phải gánh thêm 20% chi phí tăng thêm từ nhiều hoạt động giải quyết khủng hoảng dịch.
Nếu dịch bệnh không diễn biến tích cực hơn thì ngay cả việc chuyển hướng các thị trường mới.
Cũng rất nan giải.
Việc tìm các cái nhà cung cấp nguyên phụ liệu ở các nước khác thay thế Trung Quốc.
Thì cũng sẽ gặp rất định khó khăn cho doanh nghiệp.
Đó là nhà sản xuất mới, vì vậy mà chúng ta phải đàm phán.
Và họ cũng phải có một cái thời gian nhất định để chuẩn bị chứ không thể cung cấp ngay.
Mà trong cái đó thì cái nguồn cung cấp chúng ta bị ngừng nhanh.
Và chúng ta phải tìm cái nguồn cung cấp nhanh thì đó là vấn đề khó khăn.
Doanh nghiệp đang rất nỗ lực để vượt qua khó khăn.
Điều này cũng cho thấy sự cần thiết phải đa dạng hóa nguồn nguyên liệu.
Không nên phụ thuộc quá nhiều vào một thị trường.
Dẫn đến bị động và thiệt hại khi không xoay sở kịp tiến độ sản xuất.
Hủy đơn hàng, mất sức cạnh tranh.